Tại hội nghị trực tuyến triển khai công tác y tế năm 2020 và phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào sáng nay.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định, đến thời điểm hiện tại Việt Nam đã kiểm soát tốt dịch bệnh.
Tuy nhiên, cần tiếp tục có các biện pháp dứt khoát mạnh mẽ để có thể sớm ngắt dịch.
Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, mặc dù là quốc gia được đánh giá ở trong nhóm có nguy cơ lây nhiễm cao nhất.
Nhưng đến thời điểm này, Việt Nam chỉ có 16 ca dương tính.
Trong đó có trường hợp bệnh nhân cao tuổi có bệnh nền và cả bệnh nhi 3 tháng tuổi.
Các bệnh nhân đã được quan tâm chăm sóc, điều trị và lần lượt khỏi bệnh.
Bệnh nhân cuối cùng còn điều trị cũng đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai.
Như vậy, toàn bộ 16 bệnh nhân nhiễm COVID-19 ở Việt Nam đã được điều trị khỏi. Chúng ta đã xác định phương châm đúng như là kinh nghiệm trước đây chống dịch cả thế giới và nhất là trong điều kiện Việt Nam ta đúc rút ra qua nhiều lần chống dịch, từ dịch SARS đến dịch cúm H1N1 vào 2009 và đến các dịch sau này. Để với một cái phương châm một đấy là vì chúng ta không phải ổ dịch.
Phát hiện từ Việt Nam. Cho nhất định thứ nhất là chúng ta phải ngăn chặn, ngăn chặn triệt để. Thứ hai là chúng ta phải phát hiện và phát hiện sớm nhất. Thứ ba là chúng ta phải cách ly và phải cách ly ngay lập tức. Thứ tư là chúng ta phải khoanh vùng và phải khoanh thật gọn. Và cuối cùng là chúng ta phải dập tắt và dập tắt triệt để. Chúng ta đã làm rất tốt cái này. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng chống dịch không chỉ là nhiệm vụ của riêng ngành y tế.
Mà tất cả các lực lượng và mỗi người dân đều phải tham gia.
Đặc biệt trong công tác phòng chống dịch, dù mềm mỏng nhưng vẫn phải kiên quyết.
Chúng ta đã thực hiện mức cao hơn mức cảnh báo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Và sau này thì chính Tổ chức Y tế Thế giới cũng phải nói rằng.
Những giải pháp sớm hơn và cao hơn mức khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới.
Mà Việt Nam đã quyết định là hết sức đúng đắn.
Với một tinh thần là chúng ta luôn luôn lường đến tình hình xấu hơn để tình hình không xấu đi.
Tính đến tình huống xấu nhất để không bao giờ tình huống xấu nhất xảy ra.
Đến giờ phút này chúng ta đã kiểm soát tốt.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh cần phải cố gắng nhanh chóng đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Để cho người dân an lòng và yên tâm.
Một khi người dân đã hiểu rõ về cơ chế lây nhiễm, khả năng phòng chống và khả năng điều trị.
Thì sẽ không lo lắng thái quá và cũng sẽ không chủ quan.